Tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và Văn phòng đại diện UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 30 năm ngày UNESCO ra nghị quyết vinh danh Chủ tịch Hồ Chí Minh với tư cách là anh hùng giải phóng dân tộc và danh nhân văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại lễ meeting, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá, nghị quyết của UNESCO có giá trị lớn lao, là sự ghi nhận của thế giới, Liên Hợp Quốc, tổ chức quốc tế toàn cầu lớn nhất đối với những giá trị cao đẹp của nhân dân Việt Nam, dân tộc Việt Nam mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là hiện thân cao quý nhất.
Xuất sắc nhất, coi đó còn là nguồn cổ vũ lớn lao, là biểu hiện của tình cảm bạn bè quốc tế đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc, cùng phấn đấu vì những giá trị cao đẹp của nhân loại tiến bộ.
Triển lãm mở đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2017.
Tại đường Xoài, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm, các đại biểu cũng đã tham gia tọa đàm quốc tế Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân thế giới.
Các tham luận tiếp tục nêu rõ hơn về tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như vai trò và đóng góp của người đối với tiến trình phát triển của nhân loại.